Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị bàn giải pháp thực hiện bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản theo Luật Thủy sản năm 2017.
Việt Nam được đánh giá là một trong 16 nước có đa dạng sinh học cao trên thế giới, với hơn 10.000 loài thủy sản.
Tạo điều kiện thuận lợi và tiềm năng cho hoạt động khai thác thủy sản, phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, ngành thủy sản Việt Nam cũng đang đối mặt với việc suy giảm nguồn lợi thủy sản, ô nhiễm môi trường và tình trạng khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Tới đây, Việt Nam phải tập trung bảo tồn, tái tạo và phát triển nguồn thủy sản đặc hữu, đáp ứng các tiêu chuẩn quốc tế. Các địa phương và đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh là bố trí cái lực lượng kiểm ngư trong các khu bảo tồn biển. Thì có một cái trạm kiểm ngư ở đấy để.
Cùng với lại các khu bảo tồn biển để thực thi pháp luật, chứ không thì là cái tình trạng mà ngư dân vẫn còn đánh bắt ở trong và xung quanh các khu bảo tồn biển mà rất là phức tạp, từ xung điện tới ánh sáng rồi các nghề cấm khác. Cùng với đó, các chuyên gia cũng đề xuất cần xây dựng cơ sở dữ liệu, quy hoạch, bảo vệ và khai thác nguồn lợi thủy sản hiện có theo từng vùng.
Đẩy mạnh công tác tái tạo, phục hồi nguồn lợi thủy sản, trong đó chú trọng bảo tồn các loài đặc hữu, bản địa và các giống quý hiếm.